Tính đến thời điểm hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 17 ca nhiễm virus Zika và công bố dịch bệnh do virus Zika ở quy mô xã phường trên phạm vi toàn thành phố.
Trước diễn biến phức tạp của dịch virus Zika, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn tập trung giám sát, truyền thông, tư vấn trực tiếp đến thai phụ, tập trung ở các phòng khám sản khoa.
Đồng thời triển khai giám sát dịch virus Zika tại sân bay 24 trên 24 giờ, giao 30 bệnh viện trên các thành phố thực hiện lấy mẫu tầm soát dịch để phát hiện sớm.
Đối với những ca bị nhiễm virus Zika, giám sát chặt chẽ trong vòng bán kính 200 m, phun thuốc phòng phát sinh lăng quăng, muỗi, khuyến cáo người dân công tác phòng chống dịch.
Thời gian qua, thành phố đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch. Tuy vậy, đến nay vẫn còn nhiều người dân và các địa phương khác đang còn thờ ơ, xem nhẹ dịch bệnh virus Zika.